Liên quan đến vụ xe biển số nước ngoài gây tai nạn liên hoàn xảy ra tại xã Phú Dương, thành phố Huế.
Khiến một người chết và bốn người bị thương.
Vào trưa ngày hôm nay, qua test nhanh, lực lượng chức năng phát hiện Phạm Văn Quang sinh năm 1995.
Trú tại tổ dân phố An Hải, phường Thuận An, tp Huế, là người điều khiển xe gây tai nạn dương tính với chất ma túy.
Trước đó khoảng 22 h ngày 24 tháng 7, nam thanh niên trú tại phường Thuận An, thành phố Huế.
Điều khiển xe ô tô 5 chỗ biển kiểm soát Lào, khi đến km 7 + 600 quốc lộ 49.
Đã đâm vào người đàn ông trú tại thôn Dương Nổ Nam đang đi bộ theo hướng cùng chiều.
Sau đó ô tô này tiếp tục lao về phía trước đâm vào xe máy chở bốn người cùng một gia đình.
Khiến cháu nhỏ tử vong tại chỗ, bốn nạn nhân còn lại bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Lực lượng công an cùng chính quyền địa phương đã nhanh chóng có mặt để phong tỏa hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và lấy lời khai của tài xế ô tô, điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.